Vào chiều ngày hôm qua, Sở Y tế Hà Nội thông báo ca bệnh thuộc chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng.
Trong đó có bệnh nhân nữ sinh năm 1997 ở Yên Sở, Hoàng Mai, là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hà Lâm.
Lực lượng chức năng đã ra thông báo tìm người liên quan đến ca mắc COVID-19 trên.
Tối ngày 4 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội phát đi thông báo về việc tìm người.
Đã đến liên hệ giao dịch tại khu vực kho văn phòng của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hà Lâm.
Đường vành đai 3, cạnh cây xăng Thùy Dương từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9 để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tất cả người dân đã đến địa điểm trên cần khai báo với cơ sở y tế gần nhất hoặc gọi đến trạm y tế phường Yên Sở.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba tám trăm sáu mươi một năm nghìn bốn trăm năm mươi hai hoặc chín trăm sáu mươi sáu năm trăm bốn mươi ba sáu trăm bốn mươi sáu